Trong khi đó, hai cán bộ thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư và một cán bộ Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Du lịch Nghệ An.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trọng Bình, trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Nghệ An.
Phan Đình Hiền, chuyên viên phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Nghệ An.
Lưu Thị Thanh Tâm, chuyên viên phòng hỗ trợ doanh nghiệp, Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Nghệ An.
Từ năm 2017, vì động cơ mục đích vụ lợi, trong quá trình thực hiện công vụ, các bị can đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn.
Để can thiệp, ưu tiên xử lý giải quyết nhanh trong ngày đối với hàng nghìn bộ hồ sơ, không giải quyết theo thứ tự thời gian nộp hồ sơ.
Thu trái quy định số tiền 500.000 đồng một bộ hồ sơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, đồng thời khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về hành vi trên, các quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tp hcm do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp với nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và một số địa phương khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ buôn lậu xăng dầu đặc biệt lớn không có hóa đơn chứng tử vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ 1 triệu lít xăng với tổng số tiền gần 30 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ tàu Xuân Sơn 05 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Có hành vi vận chuyển 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Qua kiểm tra, tất cả số không có hóa đơn chứng từ liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối, sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển mua xăng từ các tàu khác.
Rồi vận chuyển về cảng bơm lên cho tàu Xuân Sơn 05, sau đó bán lại nhằm kiếm lời. Cơ quan Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa mời lên hai đối tượng liên.

Vũ dùng gạch ném theo thì lúc này Vương rút ra một vật nghi là súng.
Chĩa về hướng Vũ và có hai tiếng nổ phát ra nhưng không có ai bị thương.
Vương thừa nhận bản thân là người mang theo súng và nổ súng tại khu vực trên.
Chiều ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã đưa đối tượng Vương về nhà để tiếp tục khám xét.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Hải Phòng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Đối với 14 đối tượng gây dối trật tự công cộng tại khu vực ngã tư An Dương ngày 6 tháng 3 vừa qua.
Dạng sáng ngày 6 tháng 3 năm 2022, Công an quận Lê Trân trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có khoảng 30 đối tượng điều khiển hơn 15 xe mô tô sử dụng giáo chổi, giáo chọc, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Lực lượng công an nổ súng cảnh báo để ngăn chặn hành vi vi phạm, các đối tượng điều khiển xe máy bỏ chạy.
Bốn đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ và khởi tố về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ubnd các tỉnh thành phố về việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Đây là điều đang được người dân hết sức quan tâm bởi sau hơn 10 năm có hiệu lực.
Luật thuế thu nhập cá nhân đã bộc lộ những bất cập cần phải thay đổi và sửa đổi bổ sung cho hợp lý.
Đặc biệt trong thời điểm hơn 2 năm qua, tác động của đại dịch Covid-19 đã khiến cho thu nhập.
Của nhiều người lao động bị sụt giảm mạnh, thậm chí là bị thất nghiệp.
Vì vậy, việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân cho người lao động vào thời điểm này.
Được đánh giá là mang nhiều ý nghĩa quan trọng.
Theo quy định hiện nay, giảm trừ gia cảnh 11 triệu đồng một tháng.
Đối với người nộp thuế và 4,4 triệu đồng một người một tháng đối với người phụ thuộc. Để mà tính cho một cái người hưởng 11 triệu ấy, thì không phải là nằm trong 11 triệu mà nó bao hàm cả cái bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cũng như các cái giảm trừ do cái người ăn theo hay cái chi phí đóng góp từ thiện và các cái chi phí đóng góp cho các cái quỹ chung của cộng đồng thì đã được trừ ra khỏi cái thu nhập của cái người lao động để tính cái phần phải chịu cái thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc chỉ dựa vào mức tăng CPI để điều chỉnh ngưỡng chịu thuế thu nhập cá nhân.
Nên được xem xét lại.
Bên cạnh đó, số bậc tính thuế, mức thuế suất và mức giảm trừ gia cảnh.
Chỉ là một giải pháp thời điểm và có thể sẽ sớm không theo kịp thực tế đời sống.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, số thu từ thuế thu nhập cá nhân năm.
Hai nghìn hai mươi một đạt khoảng 123 tỷ đồng, đạt 114% dự toán và tăng 6,6% so với cùng kỳ.
Vâng thưa quý vị, đối tượng nộp thuế, thu nhập chịu thuế, thu nhập được miễn thuế, cơ sở tính thuế.
Và xác định số thuế phải nộp, thuế suất giảm trừ gia cảnh là những nội dung đang được Bộ Tài chính lấy ý kiến.
Đối với việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Cụ thể, những vấn đề gì đang đặt ra khi tiến hành sửa đổi luật thuế?
Thu nhập cá nhân và cần phải xây dựng cơ chế chính sách như thế nào để việc điều chỉnh thuế thu nhập cá nhân.
Đảm bảo sự công bằng và thực sự hỗ trợ được cho người dân.
Phóng viên An ninh ngày mới có cuộc trao đổi với tiến sĩ Lê Đăng Doanh, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân và tham dự vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, hiện nay thì chúng ta đang tính toán là người có thu nhập trên 11 triệu là sẽ bắt đầu chịu thuế thu nhập cá nhân.
Theo ông, liệu rằng trong thời điểm này có còn phù hợp hay không ạ?
Việc đánh thuế thu nhập cá nhân là điều cần thiết trong một nền kinh tế thị trường.
Có nhiều người giàu thì sẽ đóng góp để giúp đỡ người nghèo.
Xong cái mức mà giảm trừ gia cảnh 11 triệu thì đã được quyết từ năm.
vâng thưa ông hiện nay thì chúng ta đang tính toán là người có thu nhập trên mười một triệu là sẽ bắt đầu chịu thuế thu nhập cá nhân

Cho đến bây giờ chúng ta phải điều chỉnh.
Và hiện nay tính toán sơ bộ thì anh em đề nghị là mức nâng lên tối thiểu phải là 15 17 triệu.
Vâng, như ông vừa nhắc đến đó là chúng ta việc điều chỉnh thuế thu nhập cá nhân là dựa vào CPI.
Hiện tại thì là theo quy định thì là khi mà CPI lên đến 20% thì chúng ta mới bắt đầu điều chỉnh luật liên quan đến thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên thì nhiều ý kiến cho rằng nếu mà chúng ta cứ để đến CPI đợi đến 20% thì là chậm hơn so với cái việc mà giá cả hàng hóa tăng hoặc là những cái áp lực về kinh tế đối với người lao động.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Theo tôi thì thuế thu nhập cá nhân cần phải linh hoạt và bám sát tình hình thực tế.
Hiện nay trong nền kinh tế của chúng ta thì có nền kinh tế chính thức, nhưng cũng có một nền kinh tế phi chính thức rất là hùng hậu.
Tức là mọi sự buôn bán để đều dùng tiền mặt và các hộ gia đình thì đều kinh doanh và nộp thuế theo thuế khoán.
Và như vậy tức là không biết là người ta thu nhập thực là bao nhiêu.
Vậy sau hơn 10 năm chúng ta thực hiện luật thuế thu nhập cá nhân.
Vậy thì theo ông, nhìn nhận thực tiễn hiện nay thì đang bộc lộ những cái vấn đề gì còn hạn chế, khó khăn và bất cập mà chúng ta cần phải tiến hành sửa đổi bổ sung ạ?
Một tức là cái khoản giảm trừ gia cảnh cần phải là nâng lên.
Thứ hai nữa là.
Những người mà gọi là ăn theo thì thuế của chúng ta chỉ tính có 4,4 triệu.
Triệu thì bây giờ là không thể sống được.
Thế nếu mà chỉ trừ cho anh em có 4,4 triệu thì anh em làm sao mà có thể nuôi được con.
Mà có gia đình thì hai con, có gia đình ba bốn con.
Cho nên cái điều này tôi nghĩ rằng là nên khoan sức dân và nên là có một cái tiêu chuẩn và tính toán phù hợp với thực tế.
Hiện nay.
Chúng ta đang áp dụng cái việc mà tính thuế theo mức là 7 bậc.
Trong đó thì cái việc đánh thuế cao nhất có thể là lên tới 35%, gấp nhiều lần so với việc mà chúng ta đang đánh thuế đối với lại là doanh nghiệp.
Vậy theo ông thì là cần phải tính toán cái mức biểu đồ đánh thuế như thế nào cho phù hợp với thực tiễn hiện nay ạ?
Theo tôi thì không nên đánh thuế lên đến 7 bậc.
Mà nên giảm đi.
Nên xuống khoảng độ 3 bậc thôi.
Thứ hai nữa là phải là theo sát tình hình thực tế và bảo đảm.
Tức là thí dụ như là người ta thu 80 triệu, 90 triệu thì có nên là đánh thuế của người ta 30% hay không?
Như ông vừa phân tích thì rõ ràng là cái việc mà chúng ta thu thuế thì nhằm mục đích là hỗ trợ cho người dân chứ không phải là mang đến áp lực cho người dân, đúng không ạ?
Vậy thì trên thực tế hiện nay thì Bộ Tài chính đang lấy ý kiến đối với việc mà chúng ta sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Trong đó thì là việc sửa đổi thì sẽ bao gồm là đối tượng nộp thuế, thu nhập chịu thuế, thu nhập được miễn thuế, cơ sở tính thuế và xác định số thuế phải nộp, thuế suất và giảm trừ gia cảnh.
Vậy thì dưới nghiên cứu của mình thì ông quan tâm đến nội dung nào và theo ông chúng ta cần phải có những cái cơ chế chính sách để điều chỉnh việc sửa đổi này ra sao ạ?
Tôi nghĩ rằng nên có một sự điều tra rất là tỉ mỉ và hiện thực xem tình hình như thế nào và nên chú ý đến cái tình hình là chúng ta có một nền kinh tế chính thức.
Và một nền kinh tế phi hình thức. Cái nền kinh tế phi hình thức của chúng ta rất lớn chứ không phải rằng là không lớn. Đã có điều tra của nước ngoài và của trong nước thì là thấy cái nền kinh tế đó thực sự là lớn và nó cũng phụ thuộc rất nhiều vào cái hiệu lực của bộ máy thu thuế của chúng ta.
Ngành thuế đã có nhiều cố gắng nhưng mà vẫn chưa có thể nào mà loại trừ được hết. Ngay những nền kinh tế rất phát triển mà thu thuế ác liệt nhất như là Thụy Điển thì các bạn Thụy Điển vẫn nói với tôi là.
Bên chúng tôi vẫn có một nền kinh tế phi hình thức mà chúng tôi cũng phải thừa nhận chứ không thể nào mà loại trừ được hết. Thế thì chúng ta cần phải xem xét một cách nó rất là hiện thực trong cái tình hình thực tế như thế này, rồi chúng ta sẽ là thảo luận xem rằng nó mức thuế là bao nhiêu.
Hiện nay thì là chúng ta nhìn nhận thực tế là sau hơn tác động của đại dịch Covid hơn 2 năm qua thì rõ ràng là người lao động cũng đã bị ảnh hưởng, có những người thì còn thậm chí là bị thất nghiệp.
Vì vậy mà cái việc mà chúng ta tính thuế thu nhập cá nhân hiện hành thì theo ông chúng ta cần phải có những cái cơ chế chính sách hỗ trợ.
Như thế nào vào trong thời điểm này trước khi mà chúng ta tiến hành sửa đổi bổ sung luật thuế thu nhập cá nhân ạ?
Hiện nay thì chính phủ đã có những các cái chính sách hỗ trợ và như chúng ta đã biết, như Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì cũng sẽ là giảm cái phí môi trường đối với lại xăng dầu để giảm bớt các cái chi phí đi, vân vân.
Tức là chính phủ và quốc hội thì sát dân và cầu thị.
Nhưng mà chính trong tình hình khó khăn này thì theo tôi là nên cân nhắc có nên là.
Thu thuế thu nhập cá nhân ngay trong cái thời điểm khó khăn này hay không?
Việc mà chúng ta áp dụng một cái ưu đãi nào về thuế trong thời điểm này thì đều hỗ trợ cho người dân phục hồi kinh tế một cách tốt nhất, đúng không ạ?
Vậy nhìn nhận một cách tổng quan thì theo ông, việc mà chúng ta sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân trong thời điểm này thì sẽ mang ý nghĩa như thế nào?
Và những cái tác động của nó ra sao khi mà chúng ta xây dựng những cái quy định liên quan đến việc mà thuế thu nhập cá nhân ạ?
Vâng, cái việc áp dụng thuế thu nhập cá nhân thì thể hiện một cái triết lý là tình đoàn kết.
Chia sẻ và công bằng thì cái triết lý đó là hoan nghênh.
Nhưng chúng ta cũng đang ở trong cái thời kỳ chuyển đổi số.
Chúng ta áp dụng kinh tế số, rồi thì là thương mại điện tử, rồi thì là giao dịch qua điện thoại di động và vân vân.
Thế thì chúng ta cùng bàn bạc với nhau xem rằng là kiểm soát được thu nhập bao nhiêu, chi phí bao nhiêu và cách và phương thức thanh toán đã thay đổi như thế nào.
Chúng ta kiểm soát cái nguồn thu thế nào, kiểm soát nguồn chi như thế nào.
Trên cơ sở đó chúng ta áp dụng một cái cách thu thuế thu nhập cá nhân một cách công bằng và khoan sức dân để thúc đẩy mọi người hăng hái lao động, chứ không phải là người tìm cách trốn tránh để mà trốn thuế.
Vâng, chúng ta cùng hy vọng là với những quy định cũng như là những nội dung liên quan đến luật sửa đổi thuế thu nhập cá nhân thì sẽ nhận được sự đồng thuận ủng hộ của dư luận xã hội.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm.